Ngày 27 tháng 6, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố Cần Thơ đã tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện Sắc đỏ Tây Đô.
Sự kiện được tổ chức hưởng ứng chương trình Hành trình đỏ lần thứ 8 năm 2020 và chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống ngành tuyên giáo của Đảng.
Mùng 1 tháng 8 năm 1930, mùng 1 tháng 8 năm 2020.
Năm 2019, thành phố Cần Thơ tiếp tục nhận được hơn 44.000 đơn vị máu.
6 tháng đầu năm 2019, tiếp nhận được hơn 26.700 đơn vị máu, đạt 66% chỉ tiêu cả năm.
Theo Hội Chữ thập đỏ thành phố Cần Thơ, số lượng máu vận động trong chương trình Hành trình đỏ lần này dự kiến đạt hơn 2.600 đơn vị máu.
Riêng số lượng máu tiếp nhận tại ngày hội hiến máu dự kiến là hơn 800 đơn vị.
Nhân dịp này, thành phố Cần Thơ đã tổ chức lễ tôn vinh 10 gia đình và 50 cá nhân có thành tích xuất sắc cho công tác hiến máu tình nguyện.